Sáng nay mùng 1 tháng 12, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với tỉnh Nghệ An tổ chức hội nghị giải pháp thúc đẩy sản xuất, chế biến và xuất khẩu lâm sản năm 2021 và giai đoạn 2021-2025. Đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ dự hội nghị.
Năm 2020, mặc dù nhiều khó khăn, nhưng kim ngạch xuất khẩu lâm sản nước ta vẫn ước đạt trên 12,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,5% so với năm 2019, tiếp tục đứng trong 10 nhóm sản phẩm xuất khẩu chủ lực.
Giá trị lâm sản xuất siêu đạt trên 10 tỷ đô la Mỹ, cao nhất từ trước đến nay.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh, trong giai đoạn 2021-2025, định hướng phát triển ngành công nghiệp chế biến gỗ và lâm sản trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn trong sản xuất nông nghiệp, đóng góp quan trọng trong kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Trong thời gian tới, cần tiếp tục có những cơ chế chính sách phù hợp để phát triển và bảo vệ rừng.
Nâng kim ngạch xuất khẩu gỗ và lâm sản năm 2021 đạt 14,5 tỷ đô la Mỹ và đạt 20 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
100% gỗ sản phẩm gỗ xuất khẩu có nguồn gốc hợp pháp.